Tối ngày 22 tháng 12, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức lễ trao giải thưởng Vô Lăng Vàng 2000.
Đây là lần thứ 7 giải thưởng được tổ chức nhằm tôn vinh các cá nhân tập thể trên toàn quốc.
Có nhiều đóng góp trong công tác đảm bảo trật tự, an toàn giao thông.
Giải thưởng Vô Lăng Vàng lần thứ 7 năm 2019 được trao cho 44 cá nhân và 19 doanh nghiệp.
Đây là những cá nhân và doanh nghiệp xuất sắc trong việc thực hiện hàng chục nghìn km an toàn.
Các doanh nghiệp tích cực tham gia hoạt động xã hội, an toàn giao thông.
Bảo đảm sức khỏe cho lái xe và các chế độ chính sách với người lao động.
Có cả hàng trăm nghìn km an toàn. Và hàng trăm nghìn km an toàn thì như vậy là gì? Người ta đã vận chuyển hàng trăm nghìn lượt khách mà an toàn. Vinh danh lái xe nhưng mà bản chất lại là gì? Là để hỗ trợ, để giúp đỡ xã hội có một cái xã hội an toàn. Và cái mục đích chính của cái giải thưởng cũng là như vậy. Giải thưởng cũng là động lực cho các doanh nghiệp vận tải cũng như đội ngũ lái xe.
Ý thức được vai trò trách nhiệm của mình trong công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Thiết thực góp phần thực hiện mục tiêu kéo giảm 5 mười tai nạn giao thông trong năm 2020.